Liên quan đến vấn đề này, Bộ Y tế vừa có văn bản về việc tăng hạn sử dụng.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đó, để tiếp tục tăng diện bao phủ vaccine covid mười chín, đặc biệt đối với việc sử dụng vaccine Pfizer.
Bộ Y tế cho biết vừa qua, Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA.
Cơ quan Quản lý Dược châu Âu EMA và Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã phê duyệt việc tăng hạn dùng.
Của vaccine Pfizer từ 6 tháng lên 9 tháng kể từ ngày sản xuất ở điều kiện bảo quản.
Từ âm 90 độ C đến âm 60 độ C.
Trên cơ sở dữ liệu khoa học đánh giá độ ổn định của vaccine Pfizer Comirnaty.
Do công ty trách nhiệm hữu hạng Pfizer Việt Nam cập nhật và sự phê duyệt của FDA, EMA và WHO.
Ngày 22 tháng 10, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có công văn về việc đồng ý.
Tăng hàng dùng của vaccine Comirnaty ở điều kiện bảo quản nhà sản xuất khuyến cáo.
Theo đó, cập nhật hạn dùng của các lô vaccine có hạn dùng trên nhãn 6 tháng như sau.
Hạn sử dụng in trên bao bì là tháng 10 năm 2021, tháng 11 năm 2021, tháng 12 năm 2021.
Tháng 1 năm 2022, tháng 2 năm 2022, tháng 3 năm 2022 thì hạn dùng cập nhật mới tăng thêm 3 tháng.
Lần lượt là tháng 1 năm 2022, tháng 2 năm 2022, tháng 3 năm 2022.
tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai và tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
Bộ Y tế khẳng định việc tăng hạn dùng đối với vaccine COVID-19 Pfizer được áp dụng chung trên toàn cầu.
Không làm thay đổi chất lượng, an toàn, hiệu quả của vaccine và được sử dụng cho tất cả các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Bộ Y tế nhấn mạnh địa phương nào để vaccine hết hạn do không sử dụng.
Phải tiêu hủy thì đồng chí giám đốc Sở Y tế phải hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Bộ Y tế vừa phát đi ý kiến của ông Ki Dong Park.
Trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam.
Sau khi thông tin về hai lô vaccine sử dụng cho trẻ em được Bộ Y tế thông báo kéo dài hạn dùng, gây nhiều băn khoăn cho phụ huynh.
Trả lời câu hỏi việc gia hạn thời gian sử dụng vaccine thêm 3 tháng có bảo đảm vaccine đạt chất lượng an toàn và hiệu quả.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, ông Ki Dong Park cho biết dữ liệu từ nghiên cứu tính ổn định đã chứng minh rằng.
Chất lượng của vaccine đáp ứng các yêu cầu sử dụng, do đó chất lượng vaccine lại như nhau đến 9 tháng.
Ông Ki Đông Bắc cũng cho rằng vaccine còn trong hạn sử dụng và được bảo quản trong các điều kiện đạt yêu cầu.
Thì sản phẩm vaccine được coi là an toàn và hiệu quả để sử dụng.
Những vaccine này có thể được sử dụng để tiêm chủng cho nhóm đối tượng đã được phê duyệt sử dụng.
Đối với vaccine Pfizer BioNTech COVID-19, nhóm đối tượng được WHO cấp phép sử dụng là nhóm người từ 12 tuổi trở lên.
Trong 2 ngày vừa qua, nhiều phụ huynh xôn xao khi hai lô vaccine Pfizer mới nhập khẩu về Việt Nam cuối tháng 11.
Hạn sử dụng trên nhãn là ngày 30 tháng mười một.
Năm 2021 được Bộ Y tế cho phép kéo dài hạn dùng trong quyết định là vào ngày 29 tháng 11.
Việc Bộ Y tế không làm rõ và thông tin sớm về hai lô vaccine này.
Đồng thời với quyết định kéo dài hạn sử dụng vaccine đã khiến cho phụ huynh.
Đặc biệt là tại Hà Nội lo ngại khi nhiều trường ở Hà Nội có lịch tiêm vào sáng ngày 1 tháng 12.
Do đó, vào sáng ngày 1 tháng 12, Sở Y tế Hà Nội đã tạm dừng sử dụng hai lô vaccine gia hạn.
Để chờ ý kiến chuyên môn từ Bộ Y tế.
Thưa quý vị.
Hiệu quả của vaccine sau tiêm đang là một trong những thông tin được rất nhiều người quan tâm.
Đặc biệt liên quan đến việc gia hạn sử dụng vaccine Pfizer.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Việc gia hạn vaccine thực hiện theo thông lệ của quốc tế.
Việt Nam không tự động gia hạn cho việc này để người dân không hoang mang.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của chính phủ.
Ngày 1 tháng 12, Bộ Y tế tiếp tục thông tin cụ thể liên quan đến việc gia hạn sử dụng.
Đối với mỗi loại vaccine.
Các nhà sản xuất đều thực hiện những nghiên cứu trong thời gian thực tế.
Để đưa ra quyết định về hạn sử dụng.
Trong đó, vaccine Pfizer sau khi được phê duyệt khẩn cấp.
Nhà sản xuất tiếp tục nghiên cứu độ ổn định theo hướng dẫn đối với thuốc mới.
Cũng như sản phẩm sinh học.
Nghiên cứu được tiến hành trên các giải nhiệt độ bảo quản khác nhau.
Kết quả cho thấy vaccine đã có độ ổn định, đảm bảo chất lượng.
Hạn dùng đến 9 tháng, thậm chí dài hơn kể từ ngày sản xuất.
Khi được bảo quản ở âm 90 độ C đến âm 60 độ C.
Sau khi đã đủ cơ sở dữ liệu về hạn sử dụng trong vòng 9 tháng.
Nhà sản xuất đã nộp hồ sơ phê duyệt tăng hạn sử dụng từ 6 tháng lên 9 tháng.
Vào ngày 22 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA.
Vào ngày 10 tháng 9 năm 2021, Cơ quan Quản lý Dược châu Âu EMA.
Đã thông qua sử dụng của vaccine Pfizer lên 9 tháng.
Ngày 20 tháng 9 năm 2021, Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cũng đã có thư gửi UNICEF.
Thông báo về việc tăng hạn sử dụng vaccine Pfizer lên 9 tháng.
Việc gia hạn sử dụng này được áp dụng chung trên toàn cầu.
Trong tiêm chủng cho tất cả các nhóm đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Việc gia hạn này cũng đã được kiểm định khắt khe và đảm bảo chất lượng an toàn, hiệu quả.
Từ thời điểm FDA và EMA phê duyệt nói trên.
Các lô vaccine Pfizer đã sản xuất trước đây có hạn sử dụng 6 tháng.
Thì tự động tăng hạn dùng lên 9 tháng.
Các quốc gia trên thế giới vẫn giữ nguyên nhãn trên lọ vaccine.
Theo hạn sử dụng của nhà sản xuất.
Và chỉ có thông báo riêng về tăng hạn sử dụng của vaccine lên 9 tháng.
Trong thời gian tới, nhà sản xuất tiếp tục nghiên cứu và nếu đảm bảo ổn định.
Chất lượng sẽ nộp hồ sơ cho các cơ quan thẩm quyền.
Để tăng hạn sử dụng của vaccine đến 12, 18 hoặc 24 tháng.
Liên quan đến vấn đề tăng hạn sử dụng vaccine Pfizer.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Việc gia hạn vaccine thực hiện theo thông lệ của quốc tế.
Việt Nam không tự động gia hạn.
Mọi vaccine về Việt Nam đều được kiểm định theo yêu cầu.
Của WHO và đảm bảo chất lượng khi sử dụng cho người dân.
Tạp chí Y học Anh đã đăng tải kết quả nghiên cứu mới nhất.
Về hiệu quả phòng bệnh COVID-19 giảm dần của vaccine Pfizer, BioNTech sản xuất.
Nghiên cứu do các nhà khoa học thuộc cơ quan y tế Leumit của Israel.
Và Viện Y tế Quốc gia NIH của Mỹ phối hợp thực hiện.
Với sự tham gia của hơn 80.000 người tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Kết quả nghiên cứu cho thấy sau 90 ngày tiêm mũi thứ hai.
Nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2 ở người tiêm cao gấp hai lần.
Và tỷ lệ này tiếp tục gia tăng trong 6 tháng sau tiêm.
Theo dõi sổ sức khỏe điện tử của 80.057 người đã tiêm chủng vaccine của Pfizer.
Và không có tiền sử mắc covid mười chín tại Israel.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng có 7.973 người, tương ứng với 9,3.
Có kết quả dương tính với covid mười chín.
Ở nhóm người tiêm mũi 2, sau 21 đến 89 ngày.
Số người dương tính với SARS-CoV-2 chỉ chiếm 1,3%.
Tuy nhiên, tỷ lệ này đã tăng lên.
2,4% ở nhóm người tiêm mũi 2 sau 90 đến 119 ngày.
Ở nhóm người tiêm mũi 2 sau 120 đến 149 ngày.
Ở người tiêm mũi 2 sau 150 đến 179 ngày.
Và 18,5 ở người tiêm mũi hai sau 180 ngày hoặc hơn.
Các nhà nghiên cứu cho rằng có thể có yếu tố khác tác động đến nguy cơ mắc covid mười chín.
Ở người đã tiêm hai mũi, cũng như tỷ lệ dương tính ở nhóm người này.
Như biến thể của virus gây lây nhiễm và môi trường có nguy.

Kết quả này cũng có thêm bằng chứng cho thấy cần tiêm mũi tăng cường.
Để duy trì khả năng bảo vệ trước sự tấn công của virus sars cov hai.
Israel là một trong những quốc gia đầu tiên trên thế giới.
Triển khai chương trình tiêm chủng sử dụng vaccine của Pfizer vào tháng 12 năm 2020.
Và không lâu sau đó là Mỹ.
Đến tháng 9, làn sóng lây nhiễm SARS-CoV-2 bùng phát trở lại tại Israel.
Và đến nay là Mỹ.
Tuần trước, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ đã thông qua quyết định.
Cấp phép tiêm mũi tăng cường vaccine của Pfizer cho người trên 18 tuổi.
Sau 6 tháng tiêm mũi hai.